tiếp tục với các thông tin liên quan đến tình hình dịch bệnh covid mười chín
Từ ngày 15 đến ngày 21 tháng 9, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận 122 ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Trước tình hình diễn biến rất phức tạp của dịch bệnh, Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk phối hợp với chính quyền thị xã Buôn Hồ.
Đã tiến hành triển khai xét nghiệm tầm soát dịch trên địa bàn 4 phường của thị xã để kịp thời bóc tách các F0 trong cộng đồng.
Bốn phường triển khai xét nghiệm gồm An Lạc, An Bình, Thiện An và Đạt Hiếu.
Đây là các phường đang là điểm nóng về số ca và chùm mắc COVID-19 lây nhiễm phức tạp trong cộng đồng ở thị xã Buôn Hồ.
Phần lớn các ca bệnh được phát hiện từ việc truy vết lấy mẫu xét nghiệm.
Để bảo đảm an toàn và phòng tránh lây nhiễm chéo trong quá trình lấy mẫu.
Ngành chức năng đã tổ chức tuyên truyền thông tin về thời gian, địa điểm lấy mẫu đến toàn bộ người dân.
Riêng ở những khu vực có F hoặc F1 thì tổ chức khoanh vùng, tiến hành lấy mẫu tại hộ gia đình để tránh lây lan trên diện rộng.
Hiện ngành y tế tỉnh Đắk Lắk đã huy động thêm được hàng trăm nhân viên y tế tại nhiều địa phương khác hỗ trợ thị xã Buôn Hồ lấy mẫu xét nghiệm.
Do tính chất phức tạp của dịch bệnh, ngành y tế sẽ tổ chức xét nghiệm lại cho người dân thêm hai lần để bóc tách sạch f.